Trong phần tin quốc tế, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc chỉ trích vụ Triều Tiên phóng tên lửa.
Thổ Nhĩ Kỳ khẳng định quyết tâm tiêu diệt khủng bố.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn các trưởng đại diện cơ quan Việt Nam tại nước ngoài.
mới nhận nhiệm vụ nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn mười chín
Cùng dự có đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Hoàng Bình Quân, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương.
Và đại diện lãnh đạo Văn phòng Tổng Bí thư, Văn phòng Trung ương, Ban Đối ngoại Trung ương.
Tại buổi tiếp, 27 đồng chí được giao nhiệm vụ đại sứ đặc mệnh toàn quyền và tổng lãnh sự.
làm việc chính thức và kiêm nhiệm tổng số bốn mươi năm quốc gia trong nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn mười chín
Đã báo cáo với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng kết quả của Hội nghị Ngoại giao 29.
Những điều rút ra và quán triệt sau phát biểu chỉ đạo của Tổng Bí thư tại hội nghị.
Và dự kiến phương hướng nhiệm vụ công tác trong nhiệm kỳ tới với chủ đề.
Nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại và hội nhập quốc tế.
Thực hiện thắng lợi đường lối đối ngoại của Đại hội Đảng lần thứ 12.
Chia sẻ với 27 đại sứ đặc mệnh toàn quyền và tổng lãnh sự mới nhận nhiệm vụ lần này.
Tổng Bí thư ghi nhận những đóng góp to lớn của ngành ngoại giao trong thời gian qua.
Đồng thời căn dặn mỗi đồng chí phải luôn ghi nhớ 10 chữ: đúng vai, thuộc bài, bản lĩnh, trí tuệ, khôn khéo.
Trong quá trình đảm nhận nhiệm vụ và trọng trách to lớn trong thời gian tới.
Đại diện cho đất nước, Tổ quốc tại các địa bàn quốc tế.
Chúc tất cả các đại sứ, tổng lãnh sự lên đường làm nhiệm vụ may mắn, mạnh khỏe.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, xây dựng cơ quan đại diện của nước ta.
Tại nước ngoài ngày càng khang trang to đẹp, xứng đáng là bộ mặt và hình ảnh của đất nước con người Việt Nam.
Ninh Thuận cần phát triển nền kinh tế theo hướng xanh sạch.
Cần thu hút đầu tư vào các mảng nông nghiệp công nghệ cao, năng lượng tái tạo.
Các doanh nghiệp đầu tư các nhà máy ven biển, các khu công nghiệp ven biển phải chú ý đến việc xả thải.
Nếu vi phạm với môi trường, phải đóng cửa nhà máy.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị xúc tiến đầu tư vào tỉnh Ninh Thuận.
Năm 2016 diễn ra vào sáng nay tại Ninh Thuận.
Trong số 57 dự án kêu gọi đầu tư, trọng tâm là các lĩnh vực du lịch, dịch vụ, năng lượng tái tạo.
Chế tạo phụ tùng ngành điện, phát triển hạ tầng đô thị, chế biến nông sản đặc sản.
Sáng nay, tỉnh Ninh Thuận đã ký kết hợp tác đầu tư một số dự án lớn.
Đó là dự án điện gió Trung Nam, dự án khu đô thị biển Bình Sơn Ninh Chữ.
Và dự án nhà máy thép của tập đoàn Tôn Hoa Sen với tổng nguồn vốn đầu tư lên tới hơn 10 tỷ usd.
Thêm một dự án nhà máy thép được ký kết đầu tư xây dựng tại tỉnh ven biển.
Vấn đề môi trường một lần nữa được Thủ tướng chỉ đạo quyết liệt ngay tại hội nghị.
Thủ tướng cũng yêu cầu tỉnh cũng như nhà đầu tư phải rút kinh nghiệm từ Formosa.
Và yêu cầu các nhà đầu tư phải cam kết không để xảy ra tình trạng xả thải môi trường, nhất là môi trường biển. Một vấn đề đặt ra rất nghiêm khắc tại hội nghị này, đó là các nhà máy ven biển.
Các khu công nghiệp, cảng biển tổng hợp cần phải đặc biệt chú ý đến kiểm soát và bảo vệ môi trường.
Trong đó đặc biệt là khói bụi của nhà máy, khu vực kinh tế muối công nghiệp, nước thải.
Trong phát triển không phá hỏng lợi thế phát triển du lịch và kinh tế biển.
Thì có thể nói hôm nay một cái thông điệp nữa mà chính phủ muốn đưa ra với các nhà đầu tư.
Nếu vi phạm môi trường.
Phải đóng cửa nhà máy và nộp toàn bộ tài sản cho nhà nước nếu vi phạm.
Theo quyết định số 3516 của Bộ Công Thương, dự án khu liên hợp luyện cán thép Hoa Sen Cà Ná Ninh Thuận.
Với công suất 16 triệu tấn một năm đã được bổ sung vào quy hoạch phát triển hệ thống sản xuất.
Và hệ thống phân phối thép giai đoạn 2020 xét đến hai nghìn.
Theo đó, tập đoàn Hoa Sen dự kiến sẽ triển khai dự án khu liên hợp luyện cán thép Hoa Sen Cà Ná Ninh Thuận.
Theo năm giai đoạn.
Từ 2017 đến 2031, chủ tịch tập đoàn này đã cam kết không xả thải ra môi trường.
Chúng tôi cam kết thực hiện nghiêm chỉnh các cơ chế kiểm soát ô nhiễm.
Nhằm đảm bảo độ tin cậy, hiệu quả trong việc xử lý chất thải.
Tuân thủ đúng các tiêu chuẩn về môi trường, hạn chế tối đa việc xả thải ra môi trường bên ngoài.
Theo quy hoạch tổng thể phát triển kinh tế xã hội tỉnh Ninh Thuận đến năm 2030.
Ninh Thuận định hướng phát triển kinh tế theo mô hình kinh tế xanh sạch.
Về chính sách ưu đãi thu.
Đầu tư, Thủ tướng Chính phủ đã cho phép tỉnh Ninh Thuận được hưởng ở khung cao nhất.
Của tất cả các chính sách về ưu đãi và hỗ trợ đầu tư theo quy định của pháp luật.
Ninh Thuận chủ trương dành các ưu đãi cao nhất cho các nhà đầu tư trong khung quy định của chính phủ.
Đồng thời sẽ vận dụng tối đa các hỗ trợ cao nhất cho các nhà đầu tư khi thực hiện dự án trên địa bàn tỉnh.
Hôm nay, Bộ Thông tin và Truyền thông lần đầu tiên đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm.
Ngày truyền thống ngành thông tin và truyền thông, ngày 28 tháng 8 năm 1945, ngày 28 tháng 8 năm 2015.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã đến dự buổi lễ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gửi lãng hoa chúc mừng.
Ngày 28 tháng 8 năm 1945, Chính phủ Cách mạng Lâm thời nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa do Chủ tịch Hồ Chí Minh đứng đầu.
Tuyên cáo trước quốc dân đồng bào và thế giới về việc thành lập chính phủ nước Việt Nam mới, giúp việc cho chính phủ cách mạng lâm thời.
Việt Nam có 13 bộ, trong đó có Bộ Thông tin Tuyên truyền, Bộ Giao thông Công chính, tiền thân của Bộ Thông tin và Truyền thông ngày nay.
Trên cơ sở đó, ngày 19 tháng 2 năm 2016, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định số 200.
Lấy ngày 28 tháng 8 hàng năm là ngày truyền thống ngành thông tin và truyền thông Việt Nam.
Nhìn lại 71 năm qua, nhất là trong 30 năm đổi mới, ngành thông tin và truyền thông đã trở thành ngành tiên phong.
Thực hiện đường lối đổi mới một cách sáng tạo với quyết sách đi thẳng vào công nghệ hiện đại, số hóa, đa dịch vụ.
Hiện mạng lưới bưu chính có 12.738 điểm, bán kính phục vụ bình quân đạt 2,93 km một điểm.
Số xã trong cả nước có báo Nhân dân đến trong ngày. Tỷ lệ phủ sóng di động trên toàn quốc đạt 95%.
Tổng doanh thu của các doanh nghiệp viễn thông năm 2015 đạt gần 526.500 tỷ đồng, nộp ngân sách 48.247 tỷ đồng.
Tổng doanh thu công nghiệp công nghệ thông tin năm 2015 đạt hơn 20 tỷ đô la Mỹ.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Trong thời gian tới.
Ngành thông tin và truyền thông cần tiếp tục quán triệt sâu sắc, tuyên truyền mạnh mẽ và sâu rộng nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Nâng cao hiệu quả quản lý các cơ quan báo chí, hoạt động xuất bản, thúc đẩy lĩnh vực bưu chính, viễn thông, internet.
Tần số vô tuyến điện phát triển mạnh hơn, nhanh hơn và hiệu quả hơn.
Đặc biệt quan tâm chỉ đạo đẩy mạnh phát triển và ứng dụng công nghệ thông tin, đào tạo đội ngũ nhân lực.

Đó khẳng định quan hệ Ấn Độ Việt Nam sẽ ngày càng được củng cố và phát triển, phù hợp với lợi ích nguyện vọng của chính phủ và nhân dân hai nước, cũng như mục tiêu hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững.
Sáng nay, Thành đoàn Hà Nội đã tổ chức chương trình giao lưu Thắp sáng ước mơ Thủ khoa Hà Nội năm 2016 với chủ đề Thủ khoa với khởi nghiệp.
Với sự tham gia giao lưu trao đổi của các chuyên gia kinh tế, doanh nghiệp thành đạt, chia sẻ về các ý tưởng, kinh nghiệm cũng như hành trang khởi nghiệp.
Tại chương trình giao lưu, các doanh nhân thành đạt đã có những chia sẻ thẳng thắn cho các bạn trẻ, thủ khoa hiểu trọn về thế nào là khởi nghiệp và tại sao phải khởi nghiệp.
Từ những trải nghiệm thực tiễn, họ đưa ra những bí quyết khởi nghiệp thành công và những lời khuyên đầy lý thú cho các bạn thủ khoa trong vấn đề này.
Giao lưu trực tiếp với những chuyên gia, doanh nhân về vấn đề khởi nghiệp, các thủ khoa hào hứng đặt ra những câu hỏi xoay quanh vấn đề khởi nghiệp cho ngành nghề đang theo đuổi.
Đồng thời tiếp nhận vấp ngã cũng như thành công của họ làm bài học riêng cho mình trong quá trình lập thân lập nghiệp.
Qua buổi đối thoại, những thủ khoa xuất sắc được tiếp thêm ngọn lửa đam mê, kinh nghiệm và động lực thôi thúc lập nghiệp.
Từ đó những chủ nhân tương lai của đất nước có khả năng đáp ứng yêu cầu của công cuộc công nghiệp hóa, hiện đại hóa, hội nhập kinh tế quốc tế.
Cũng trong chùm sự kiện vinh danh các thủ khoa xuất sắc năm 2016, chiều ngày 27 tháng 8 tại Trung tâm Văn hóa Khoa học Văn Miếu đã diễn ra lễ ghi danh sổ vàng.
Lễ dâng hương và trao bằng khen cũng như học bổng cho 100 thủ khoa xuất sắc của các trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sau lễ dâng hương đầy trang trọng, 100 thủ khoa xuất sắc tốt nghiệp các trường đại học, học viện trên địa bàn Hà Nội giao lưu với tinh thần cởi mở, thân thiện, ngập tràn tiếng cười.
Năm nay nhiều thủ khoa xuất sắc là đảng viên, là những tấm gương vượt khó vươn lên.
Có công trình nghiên cứu khoa học, những đề tài, sáng kiến, giải pháp thiết thực, hiệu quả được giải trong nước và quốc tế.
Nhiều bạn là cán bộ đoàn, hội tích cực, năng động. Các thủ khoa thực sự là những tấm gương tiêu biểu của sinh viên thủ đô trong học tập và rèn luyện.
Nhằm tạo điều kiện cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn được đến lớp, vừa qua đồn biên phòng Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai đã nhận nuôi 8 em học sinh thuộc diện khó khăn của xã biên giới Bản Lầu đến khi các em trưởng thành.
Đây cũng là một trong những nội dung của chương trình Nâng bước em tới trường do Bộ đội Biên phòng Việt Nam phát động.
Theo đó, mỗi em học sinh sẽ được đồn hỗ trợ 500.000 đồng cho đến khi các em đủ 18 tuổi và định hướng phát triển cho các em trở thành người có ích cho xã hội.
Đây là việc làm thiết thực nhằm chia sẻ giúp đỡ cho các em học sinh ở khu vực biên giới có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn được đến trường học tập trong chương trình Nâng bước em tới trường do Bộ đội Biên phòng Việt Nam phát động.
Ngoài việc được hỗ trợ tiền, các em còn được nhận nhiều món quà khác do các cán bộ chiến sĩ và những nhà hảo tâm quyên góp hàng tháng.
Việc nhận nuôi các em có hoàn cảnh khó khăn.
Đã thể hiện nghĩa cử cao đẹp của những người lính bộ đội Cụ Hồ, tăng cường tình đoàn kết gắn bó giữa các cán bộ, chiến sĩ biên phòng với nhân dân vùng biên giới.
Giúp các em vững bước trên đường đến trường, góp phần tích cực phát triển xây dựng vùng biên giới bền vững, ổn định và giữ gìn an ninh biên giới.
Với mong muốn kích thích khả năng tưởng tượng, sự tò mò và niềm yêu thích khám phá khoa học của các em thiếu nhi.
Cũng như giúp các bậc phụ huynh giải đáp các thắc mắc về thế giới xung quanh của con em mình một cách khoa học, chính xác và gần gũi.
Nhà xuất bản Kim Đồng đã phối hợp với Trung tâm Văn hóa Pháp tổ chức tuần sách khoa học Kim Đồng với nhiều hoạt động lý thú bổ ích.
Chào mừng năm học mới.
Tuần sách khoa học năm nay tập trung vào chủ đề tự nhiên, với điểm nhấn là sự kiện ra mắt cuốn sách Bảo tàng lịch sử tự nhiên của tớ, Đại lục Gondwana.
Cuốn sách tái hiện một thời kỳ lịch sử quan trọng của trái đất.
Khi sự sống bắt đầu nở rộ, những tạo vật đầu tiên xuất hiện, khủng long, chim chóc, muông thú. Các em đọc cái này hiểu được cái lịch sử trái đất và của một cái thời xa xưa, và hiểu được phải quý trọng những cái loài vật sinh ra trên trái đất, và quý trọng nó phải bảo vệ nó, và bảo vệ nó để đừng tiếp tục tuyệt chủng như là khủng long ngày xưa nữa. Và thế thì phải nói cuốn sách in quá đẹp.
Tại buổi ra mắt sách, các bạn nhỏ và các vị phụ huynh được gặp gỡ những chuyên gia hàng đầu về khoa học tự nhiên.
Và cùng tìm hiểu tiến trình phát triển của sự sống trên trái đất qua các thời kỳ tiền sử.
Những hình ảnh minh họa đẹp mắt, sống động cùng những trò chơi tương tác thú vị khiến các em nhỏ hào hứng tham gia.
Khoa học trở nên gần gũi, dễ hiểu hơn đối với các em.
Đến với cái buổi giới thiệu sách thì mình đã chọn được hai quyển sách cho con.
Đấy là quyển Bảo tàng lịch sử tự nhiên và cái quyển.
Thế giới động vật.
Thì bé nhà mình cũng rất là thích khám phá thế giới xung quanh mình và luôn đặt những cái câu hỏi.
Thì nhiều khi mình cũng khá là lúng túng.
Thì là hôm nay đến với cái buổi giới thiệu sách hôm nay thì là mình thấy có rất nhiều cái sách hay về tự nhiên.
Và vừa giải đáp những câu hỏi của con và mẹ cũng có thể là dễ dàng giải thích cho con hơn.
Lần này câu lạc bộ tham gia với nhà xuất bản Kim Đồng để giới thiệu một cuốn sách mới.
Em thấy cuốn sách.
Này nó rất đẹp, có nhiều hình ảnh minh họa thú vị và dễ thương.
Lời văn miêu tả rất kỹ càng và nói cho em biết rất nhiều điều về trái đất.
Trong khuôn khổ tuần sách, các bạn nhỏ còn được thưởng ngoạn những vẻ đẹp kỳ thú của tự nhiên.
Thông qua triển lãm Bảo tàng lịch sử tự nhiên của tớ.
Trưng bày 35 hình ảnh minh họa trong cuốn sách cùng tên vừa được ấn hành.
Bộ sưu tập sách khoa học dành cho thiếu nhi tại thư viện trung tâm.
Văn hóa Pháp và góc đọc sách khoa học tại hệ thống nhà sách Kim Đồng trên toàn quốc.
Cũng là một lựa chọn thú vị cho các bạn nhỏ.
Sáng nay, tại nhà tang lễ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Trường Sĩ quan Không quân, Quân chủng Phòng không Không quân đã long trọng tổ chức lễ viếng.
Theo nghi thức quân đội cho học viên phi công Phạm Đức Trung.
Người đã hy sinh trong vụ rơi máy bay huấn luyện tại cánh đồng Phước Lộc, xã Hòa Thành, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên vào sáng ngày 26.
Lễ viếng được diễn ra trang trọng trước sự thán phục tiếc thương, chia sẻ mất mát đau thương.
Đối với Thượng sĩ Phạm Đức Trung và gia đình của rất đông cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Bộ Giao thông Vận tải, lãnh đạo tỉnh Phú Yên và người dân.
Ghi nhận sự cố gắng bảo toàn máy bay tại lễ tang.
Trung tướng Lê Huy Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tư lệnh Quân chủng Phòng không Không quân đã trao quyết định của Bộ trưởng.
Bộ Quốc phòng truy phong quân hàm từ thượng sĩ lên thiếu úy đối với học viên phi công Phạm Đức Trung.
Trước đó máy bay L-39 mang số hiệu 8705 của Trung đoàn Không quân 910.
Quân chủng Phòng không Không quân do học viên phi công Phạm Đức Trung điều khiển.
Cất cánh từ sân bay Tuy Hòa, khoảng 5 phút sau bị trục trặc kỹ thuật.
Rơi xuống cánh đồng lúa thôn Phước Lộc, xã Hòa Thành, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Cách điểm xuất phát khoảng 4 km.
Tiếp nối chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh phong tỏa giao thông do sập mố cầu Tân Kỳ Tân Quý.
Hà Tĩnh bắt quả tang chủ quầy kinh doanh dùng hàn the ướp thịt.
Tiếp tục thông tin về vụ sập mố cầu Tân Kỳ Tân Quý.
Đến dạng sáng nay, ngày 27 tháng 8, giao thông trên đường Tân Kỳ Tân Quý.
Đoạn từ quốc lộ 1 đến đường Mã Lò, quận Bình Tân vẫn đang bị phong tỏa.
Do sự cố sụp mố cầu trên cung đường này.
Trước khi xảy ra sự cố, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra mưa lớn.
Khiến mực nước trên con kênh bắc qua cây cầu này dâng lên cao.
Thông tin ban đầu vào khoảng 21 h 30, cầu Tân Kỳ Tân Quý nằm trên đường Tân Kỳ Tân Quý.
Nối liền phường Bình Hưng Hòa A và Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân bất ngờ bị sụp mố cầu.
Tại hiện trường, mố cầu bị sụp cắt ngang mặt đường kéo dài hơn 2 mét.
Phía bên dưới khoét hàm ếch xung quanh.
May mắn vụ việc không gây thương tích về người.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng quận Bình Tân nhanh chóng có mặt phong tỏa khám nghiệm hiện trường.
Tuyến đường Tân Kỳ Tân Quý, đoạn từ quốc lộ 1 về đến đường Mã Lò bị phong tỏa hoàn toàn.
Lực lượng dân phòng cùng cảnh sát giao thông chốt chặn, phân luồng, điều tiết, hướng dẫn các phương tiện lưu thông hướng khác.
Được biết chiều cùng ngày trên địa bàn thành phố có xảy ra mưa lớn kéo dài.
Hiện tại mực nước ở con kênh nơi cây cầu Tân Kỳ Tân Quý bắc qua dâng lên khá cao.
Tại xã Nam Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Dù cây cầu mới với kinh phí là 28 tỷ đồng đã được xây xong phần cơ bản.
Nhưng hơn một năm nay, người dân tại đây vẫn phải qua lại trên cây cầu cũ đã sắp sập.
Nguyên nhân được xác định là do đã hết kinh phí để tiếp tục xây dựng đường dẫn hai đầu cầu.
Trạch bắc qua sông Dinh mới được xây dựng trên tuyến đường liên xã thuộc xã Nam Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Mặc dù cầu đã được hoàn thành phần trụ, móng cầu, mặt cầu.
Chỉ còn phần đường dẫn lên hai đầu cầu cùng một số chi tiết phụ hai bên chân cầu chưa hoàn thiện.
Cây cầu bỏ dở, hàng ngày người dân qua lại bằng chiếc cầu bị đứt gãy như thế này.
Người dân đi qua đây rất vất vả.
Nhiều lúc cũng đánh đổi.
Nhiều lúc đánh đổi tính mạng.
Các cái xe mà cơ giới chạy qua đây là nhiều lúc cũng nguy hiểm lắm.
Nhưng mà họ cũng liều mạng để mà cho được việc thôi.
Cầu Nam Trạch được xây dựng từ năm 2013 với số vốn khoảng 28 tỷ đồng.
Đến tháng 9 năm 2015, công trình cơ bản đã hoàn thành.
Tuy nhiên đến nay vẫn chưa thể đưa vào sử dụng do đường dẫn hai đầu chưa hoàn thiện.
Mùa học sinh đi lại mà mùa mưa lụt thì gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt trong những mùa mưa sắp đến thì khi nước lũ dâng về.
Thì lãnh đạo xã phải bố trí ban công an xã rồi lực lượng dân quân thường trực.
Để là bảo vệ hai đầu cầu và để là ngăn cản mọi trường hợp khi qua lại cầu mùa nước lũ qua là gây nguy hại.
Theo lãnh đạo huyện Bố Trạch, do thiếu vốn nên công trình phải bỏ dở.
Và chưa biết khi nào thi công trở lại.
Hơn một năm qua, nguồn vốn đầu tư 28 tỷ đồng xây cầu không phát huy tác dụng.
Và hàng ngày, hàng nghìn người dân miền Tây Bố Trạch vẫn phải qua lại cây cầu cũ gấp khúc.
Và có thể đổ sập bất cứ lúc nào.
Mới đây, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Lê Thanh Bình.
Sinh năm 1976, ngụ tại quận Bình Tân, tù chung thân về tội.
theo bản cáo trạng bình đã lợi dụng việc bán hàng và thu tiền giả mạo chữ ký
và làm giả con dấu
Bình đã lợi dụng việc bán hàng và thu tiền, giả mạo chữ ký.
Và làm giả con dấu của nhiều khách hàng, rồi chiếm đoạt số tiền gần 7 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án còn có Nguyễn Thị Phương Loan bị tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù treo.
Và Dương Thanh Mai 2 năm tù treo về tội thiếu trách nhiệm gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Theo bản cáo trạng, Lê Thanh Bình là nhân viên của công ty Casumina thuộc cửa hàng 146 Nguyễn Biểu.
Quận 5, tp Hcm, chuyên kinh doanh xăm lốp xe đạp, xe máy, ô tô.
Từ tháng 3 năm 2009 đến tháng 3 năm 2011, Bình lợi dụng việc bán hàng và thu tiền.
Đã giả mạo chữ ký và làm giả con dấu của nhiều khách hàng rồi chiếm đoạt số tiền gần 7 tỷ đồng.
Đối với Nguyễn Thị Phương Loan được giao nhiệm vụ lập chứng từ hóa đơn bán hàng.
Báo cáo sổ sách, theo dõi công nợ khách hàng.
Tuy nhiên, khi Bình yêu cầu viết hóa đơn để trình xuất hàng cho khách.
Loan đã không kiểm tra và thực hiện đúng quy định, đã tạo điều kiện cho bị cáo chiếm đoạt tiền.
Về phần của Dương Thành Mai với vai trò là cửa hàng trưởng nhưng đã thiếu kiểm tra kiểm soát.
Trong việc bán hàng dẫn đến Bình lợi dụng hành vi vi phạm pháp luật.
Sau khi bị bắt, Bình đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Đoàn kiểm tra chất lượng hàng hóa Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa bắt quả tang bà Phan Thị Hoa.
Chủ quầy kinh doanh thịt lợn số 25, chợ thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh, dùng hàn the để ướp thịt.
Tại thời điểm kiểm tra, đoàn đã tiến hành kiểm tra nhanh với 54 kg thịt lợn bốc mùi trong quầy của bà Hoa.
Kết quả, toàn bộ số thịt dương tính với hàn the.
Theo đó, đoàn kiểm tra chất lượng hàng hóa an toàn vệ sinh thực phẩm Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng phối hợp với ban quản lý chợ thành phố Hà Tĩnh tiến hành lập biên bản và xử phạt hành chính số tiền 20 triệu đồng.
Đối với bà Phan Thị Hoa, phạt bổ sung đình chỉ kinh doanh từ 4 đến 6 tháng.
Đồng thời yêu cầu bà Hoa tiêu hủy toàn bộ số thịt nói trên theo đúng quy định của pháp luật dưới sự hướng dẫn và giám sát của đoàn.
Đây là hộ kinh doanh thứ tư tại chợ thành phố Hà Tĩnh bị phát hiện sử dụng chất cấm trong bảo quản thực phẩm.
Trước đó vào cuối tháng 4 năm 2016, Chi cục Quản lý chất lượng nông lâm sản và thủy sản.
Cũng đã phát hiện 3 mẫu măng tại chợ thành phố Hà Tĩnh có chứa chất vàng ô, chất cấm sử dụng trong thực phẩm.
Có thể làm tổn thương gan thận hoặc có nguy cơ gây bệnh ung thư.
Cuối tháng 6 vừa qua, cơ quan chức năng cũng đã phát hiện hơn 100 kg thịt, xương, mỡ lợn bốc mùi hôi thối tại chợ Hà.
Trong phần tin quốc tế.
Hội đồng Bảo an vừa chỉ trích mạnh mẽ Triều Tiên về các vụ phóng thử tên lửa.
Đồng thời nhất trí sẽ có các biện pháp đáng kể nhằm phản ứng với hàng loạt vụ phóng tên lửa mới nhất của Bình Nhưỡng.
Tuyên bố nêu rõ, các nước ủy viên Hội đồng Bảo an nhất trí tiếp tục giám sát chặt chẽ tình hình và có biện pháp đáng kể.
Các nước lên án Bình Nhưỡng về vụ phóng thử một tên lửa đạn đạo từ tàu ngầm rơi xuống vùng nhận dạng phòng không của Nhật Bản trước đó 2 ngày.
Cùng vụ phóng thử hôm 2 tháng 8 và hai vụ thử tên lửa khác vào các ngày 9 và 18 tháng 7.
Khẳng định tất cả các hoạt động này vi phạm nghiêm trọng các nghị quyết của Liên Hợp Quốc.
Hội đồng Bảo an cũng hối thúc Triều Tiên kiềm chế các hành động vi phạm các nghị quyết của Hội đồng Bảo an về hạt nhân.
Trước đó, trong một động thái được cho là nhằm đáp trả cuộc tập trận chung giữa Hàn Quốc và Mỹ ngày 24 tháng.
Triều Tiên đã thực hiện vụ phóng thử tên lửa SLBM, vụ phóng được đánh giá đạt tiến bộ so với những lần phóng trước.
Theo đó, tên lửa đã bay xa 500 km trước khi rơi xuống vùng nhận dạng phòng không của Nhật Bản.
Cần phải thực thi một lệnh ngừng bắn vô thời hạn tại khu vực miền đông Ukraine từ đêm 31 tháng 8 tới, nhân dịp khai giảng năm học mới.
Tuyên bố được đưa ra sau cuộc họp.
Nhóm tiếp xúc về giải quyết khủng hoảng ở miền đông Ukraine vừa diễn ra tại thủ đô Minsk của Belarus.
Đại diện của Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu OSCE tham dự cuộc họp cho biết.
Nhóm tiếp xúc đã tuyên bố cần phải ngừng bắn vô thời hạn từ đêm 31 tháng 8 với lý do khai giảng năm học mới.
Theo đại diện của OSCE, đây là sáng kiến chung của tất cả các bên tham gia nhóm tiếp xúc.
Trong đó có các đại diện đến từ Donetsk và Luhansk.
Phía OSCE đã đề nghị các bên bày tỏ sự ủng hộ đối với tuyên bố này.
Ở cấp cao và hy vọng những trẻ em ở khu vực Donbass có thể bắt đầu một năm học mới trong yên bình.
Chính quyền Kiev cùng ngày cũng xác nhận đã đề nghị lực lượng đòi độc lập bắt đầu một lệnh ngừng bắn toàn diện.
Ở các khu vực miền Đông trước ngày 1 tháng 9 tới.
Kiev cho rằng lệnh ngừng bắn là đặc biệt quan trọng nhằm bảo đảm an ninh cho trẻ em.
Trong những khu vực bất ổn khi bắt đầu năm học mới.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan vừa tuyên bố quyết tâm tiêu diệt các tổ chức khủng bố.
Trong bối cảnh ngày càng gia tăng nhiều vụ tấn công đẫm máu tại quốc gia này.
Sau cuộc đảo chính bất thành hồi tháng trước.
Phát biểu tại buổi lễ khánh thành cây cầu thứ ba ở thành phố Istanbul.
Nối giữa châu Á và châu Âu qua eo biển Bosphorus.
Ông Erdogan yêu cầu các đối tượng cực đoan ngừng gây bất ổn.
Cũng như chấm dứt tình trạng gây ra đổ máu ở cả Thổ Nhĩ Kỳ, Syri, Iraq và Afghanistan.
Trước đó cùng ngày, Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim cũng đã tuyên bố.
Triển khai một cuộc chiến tranh tổng lực chống chủ nghĩa khủng.
Bố. Thổ Nhĩ Kỳ đã phải hứng chịu hàng loạt vụ tấn công khủng bố trong năm qua.
Với các vụ tấn công mới nhất nhằm vào một đám cưới và đồn cảnh sát ở phía tây nam Thổ Nhĩ Kỳ.
Khiến 54 dân thường và 11 cảnh sát thiệt mạng.
Chính quyền Ankara cáo buộc IS có dính líu đến hai vụ đánh bom liều chết đẫm máu này.
Cảnh sát Brazil vừa đưa ra cáo buộc tham nhũng đối với cựu tổng thống nước này Lula da Silva.
Theo cáo buộc, ông Lula da Silva cùng với vợ bị tình nghi có liên quan tới vụ tham nhũng khổng lồ.
Của tập đoàn dầu khí quốc gia Brazil Petrobras.
Ông Lula da Silva, 70 tuổi, bị cáo buộc nhận các khoản hối lộ của các nhà thầu.
Thuộc tập đoàn dầu khí quốc gia Brazil Petrobras.
Trong đó có một căn hộ có giá trị lên tới 745.000 đô la Mỹ.
Ngoài ông Lula, còn có vợ ông và ba người khác cũng bị điều tra về khả năng dính líu.
Đến hành vi tham nhũng và rửa tiền.
Cảnh sát đã gửi lên viện kiểm soát những bằng chứng liên quan tới cáo buộc trên.
Trong vòng 3 tháng tới, cơ quan này sẽ phải đưa ra quyết định có tiến hành xét xử.
Ông Lula và những người có liên quan hay không.
Phản ứng trước cáo buộc này, luật sư của ông Lula da Silva cho rằng.
Các cáo buộc chống lại thân chủ của ông là vô căn cứ và mang động cơ chính trị.
Với 167 phiếu ủng hộ, 22 phiếu chống và 5 phiếu trắng.
Quốc hội Tunisia vừa thông qua danh sách thành phần chính phủ đoàn kết dân tộc mới.
Do Thủ tướng Youssef Chahed đứng đầu.
Danh sách nội các mới của tân thủ tướng Tunisia Chahed.
Gồm 26 bộ trưởng và 14 quốc vụ khanh.
Một số vị trí chủ chốt trong nội các vẫn được duy trì.
Trong đó có Bộ trưởng Nội vụ, Bộ trưởng Ngoại giao và Bộ trưởng Quốc phòng.
Đáng chú ý, nội các mới có tới 8 thành viên nữ và 14 gương mặt trẻ.
Phát biểu tại Quốc hội, Thủ tướng Zahid cho biết.
Trong bối cảnh tình hình chính trị, kinh tế đất nước có nhiều bất ổn.
Chính phủ mới sẽ tập trung vào một loạt nhiệm vụ ưu tiên.
Như chống khủng bố và tham nhũng, thúc đẩy đầu tư và phát triển.
Trong đó thắt lưng buộc bụng sẽ là một trong những chính sách có thể bị bắt buộc áp dụng.
Ông Chahed, 40 tuổi, trở thành thủ tướng trẻ nhất của Tunisia.
Kể từ khi quốc gia Bắc Phi này giành được độc lập năm 1995.
Italy vừa tổ chức quốc tang để tưởng niệm các nạn nhân.
Trong trận động đất mạnh 6,2 độ Richter xảy ra rạng sáng ngày 24 tháng 8.
Tại khu vực miền Trung nước này.
Lễ tang đầu tiên dành cho những nạn nhân của trận động đất.
Được tổ chức tại thành phố Ascoli Piceno.
Nơi khá gần với tâm chấn của động đất.
Với sự tham gia của Tổng thống Italy Sergio Mattarella.
Và Thủ tướng Matteo Renzi cùng nhiều chính trị gia.
Trước đó ngày 26 tháng 8, chính phủ Italy đã ban bố tình trạng khẩn cấp.
Ở các vùng bị tàn phá và giải ngân đợt đầu 50 triệu euro tiền cứu trợ.
Cho các địa phương bị ảnh hưởng.
Tính đến hết ngày 26 tháng 8, số người thiệt mạng trong vụ động đất.
Đã lên tới 284 người.
Tuy nhiên, nhà chức trách địa phương cho biết số người thiệt mạng.
Có thể còn tăng do vẫn còn 15 người mất tích.
Hiện đã có gần 250 người được cứu sống từ những đống đổ nát.
Trong đó có khá nhiều trẻ em và hơn 300 người bị thương.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.